Năm 2019, công tác phòng chống tham nhũng tiếp tục được đẩy mạnh với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Nhờ vậy rất nhiều vụ án được điều tra và đưa ra xét xử, phát huy kết quả đã đạt được.
Trong năm 2020 cần phải làm quyết liệt, đồng bộ và hiệu quả hơn nữa.
Đây là phát biểu của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Tại phiên họp lần thứ 17 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Phiên họp lần này cũng đã kiểm điểm đánh giá kết quả hoạt động năm hai nghìn mười chín.
Thảo luận cho ý kiến về phương hướng nhiệm vụ công tác năm 2020 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Nhìn lại năm 2019 và từ đầu nhiệm kỳ Đại hội 12 của Đảng đến nay, công tác phòng chống tham nhũng đã có bước tiến mạnh mẽ.
Với nhiều chủ trương, giải pháp đột phá, đi vào chiều sâu, đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Công tác điều tra xử lý các vụ án tham nhũng kinh tế hiệu quả hơn.
Điều tra làm rõ bản chất chiếm đoạt, tham nhũng, đúng pháp luật nhưng cũng rất nhân văn.
Năm 2019, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã theo dõi, chỉ đạo xử lý 67 vụ án, 55 vụ việc.
Trong đó khởi tố mới và phục hồi điều tra 19 vụ án, đã kết thúc điều tra 22 vụ án với 132 bị can.
Đã truy tố 21 vụ án với 108 bị can, xét xử sơ thẩm 10 vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng, phức tạp, dư luận xã hội đặc biệt quan tâm.
Từ đầu nhiệm kỳ đến nay, Ban chỉ đạo đã chỉ đạo xử lý 107 vụ án.
90 vụ việc, đã xét xử sơ thẩm 53 vụ với 550 bị cáo, xét xử phúc thẩm 43 vụ với 412 bị cáo.
Với các mức án nghiêm khắc nhưng cũng rất nhân văn, đã thu hồi số tiền hơn 35 tỷ đồng.
Đến nay đã thi hành kỷ luật 90 cán bộ thuộc diện Trung ương quản lý.
Trong đó có 21 đồng chí là Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Sĩ quan cấp tướng trong lực lượng vũ trang.
Có phương pháp tiến hành rất hợp lý, bài bản.
Rõ đến đâu làm đến đấy, đúng pháp luật, có lý, có tình, tâm phục khẩu phục và đạt hiệu quả cao.
Lấy giáo dục răn đe làm mục đích cơ bản.
Xử lý một vài người để cứu muôn người, tôi vẫn nói thế.
Không thích thú gì xử kỷ luật đồng chí đồng đội của mình.
Thậm chí rất đau xót, nhưng mà phải làm.
Làm một vài người để cứu muôn người. Cái phương châm ấy thì có sai không?
Mà rất là nhân văn.
Các bị cáo lúc đầu thì chối, dần dần thì nhận, nhận đến chỗ rồi lại thành khẩn.
Ra tòa thì lại nhận nhiều hơn nữa, rồi xin lỗi Đảng, xin lỗi nhà nước, vân vân.
Rất là ăn năn hối lỗi.
Thế cái đó là cái thành công cái gì nữa.
Đạt được những kết quả như vậy, theo Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Là nhờ có sự phối hợp có hiệu quả của các cơ quan thực hiện công tác phòng chống tham nhũng.
Đặc biệt là sự đồng tình ủng hộ và hưởng ứng của cán bộ, đảng viên và nhân dân cả nước.
Bản lĩnh, trình độ, trách nhiệm, phối hợp với nhau và rất có ý thức cộng tác xây dựng.
Tôi rất là mừng ở chỗ này, các cơ quan là cố gắng đều lắm.
Phối hợp giữa bên Đảng với bên các cơ quan chính quyền tư pháp thế nào?
Từ đó nó ra cái cách làm việc.
Không phải tự nhiên mà có được cái kết quả đấy đâu.
Rất là giỏi về chuyên môn nghiệp vụ.
Yếu tố này quan trọng lắm.
Một vài cá nhân anh nào có thể do nhận thức.
Nhưng cũng có thể do động cơ.
Nhưng với cái cơ chế này không làm gì được.
Có đúng không ạ?
Phải vào guồng hết thôi.
Mà anh nào không làm thì lộ ra ngay.
Không dám nói là lòi ra ngay.
Một cái nữa.
Được đông đảo nhân dân đồng tình ủng hộ, tán thành.
Thậm chí là lực lượng đấu tranh giúp chúng ta, báo chí vào cuộc rất là tích cực.
Và càng ngày càng có những sáng tạo mới.
Đưa tin rất kịp thời.
Những cái luồng.
Sai trái là phải tỏ thái độ đập ngay.
Đấy, họp Ủy ban kiểm tra xong cái là công bố luôn.
Có bí mật gì đâu.
Nhân dân đồng tình ủng hộ, đại đa số đồng tình ủng hộ.
Kể cả ở những cái cơ quan ấy.
Ví dụ thế, có phải đấy là những nguyên nhân thành công không?
Có lãnh đạo, có các cơ quan chức năng.
Có sự phối hợp nhịp nhàng.
có nhân dân ủng hộ báo chí đồng lòng
Là chúng ta sợ gì?
Hoàn toàn có đủ lực lượng, đủ trình độ, đủ kinh nghiệm, đủ bản lĩnh.
Để chúng ta làm công việc này.
Trong năm 2020, Ban chỉ đạo sẽ tập trung kết thúc điều tra 41 vụ án.
Vụ việc, truy tố 23 vụ án, xét xử sơ thẩm, phúc thẩm 36 vụ án theo kế hoạch.
Nhất là đưa ra xét xử 10 vụ án nghiêm trọng, phức tạp được xã hội quan tâm.
Điển hình như vụ án vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty Hải Thành, quân chủng Hải quân.
Vụ án lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, vi phạm quy định hoạt động ngân hàng.
Xảy ra tại BIDV.
Hay vụ án vi phạm về đầu tư xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
Xảy ra tại dự án cải tạo và mở rộng sản xuất giai đoạn 2, công ty găng thép Thái Nguyên.
Đặc biệt là tiến hành đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước nhấn mạnh càng tiến gần tới đại hội thì công tác tham nhũng càng phải làm tốt hơn.
Thậm chí làm tốt cái này để phục vụ cho đại hội nó thành công tốt đẹp.
Đương nhiên phương pháp lại phải rất phù hợp, phải không?
Chứ không phải là làm tóe le ra rồi là dẫn đến nội bộ lục đục, đại hội không thành công là cũng không được.
Nhất là công tác nhân sự.
Cái này chúng ta quán triệt một cái tinh thần là làm việc nào ra việc nấy, các công việc bổ sung lẫn nhau, hỗ trợ lẫn nhau, thúc đẩy công việc của nhau, không cản trở.
Làm đại hội thật tốt thì phòng chống tham nhũng tốt, mà phòng chống tham nhũng tốt, chọn nhân sự tốt thì là đại hội thành công tốt.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước cũng lưu ý trong năm 2020, công tác thông tin tuyên truyền, phổ biến giáo dục về phòng chống tham nhũng cần được đẩy mạnh.
Phát huy hơn nữa vai trò của nhân dân, mặt trận Tổ quốc, các tổ chức thành viên và báo chí trong đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Chấn chỉnh, đấu tranh đẩy lùi tư tưởng lo ngại việc đẩy mạnh phòng chống tham nhũng sẽ làm chậm sự phát triển.
Làm hạn chế sức sáng tạo, dám nghĩ, dám làm, nhụt chí, làm cầm chừng, phòng thủ trong một bộ phận cán bộ công chức.
Nhất là cán bộ lãnh đạo, quản lý các cấp.